Mua bán trái phép 16 bánh heroin, hai đối tượng Ly Chờ Tùng, trú tại huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Và Giàng A Cu chú huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên đã bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Hai đối tượng bị bắt quả tang vào tối ngày 6 tháng 5 tại tỉnh lộ 129 thuộc địa phận xã Ma Quai, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Ngoài 16 bánh heroin, lực lượng công an còn thu giữ hai xe máy và ba điện thoại di động.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận do quen biết từ trước đã cùng nhau tìm nguồn ma túy.
Móc nối với các đối tượng đưa sang Lai Châu tìm mối bán qua các tỉnh lân cận.
Trong lúc chuẩn bị giao dịch thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Còn tại Quảng Bình, 2 kg ketamin và 14.100 viên ma túy tổng hợp cũng vừa được công an huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình thu giữ.
Sau khi triệt phá thành công một đường dây mua bán, tàng trữ và vận chuyển ma túy liên tỉnh.
Từ nhiều nguồn tin, cơ quan công an xác định đối tượng Mai Văn Minh.

có liên quan đến đường dây vận chuyển tàng trữ trái phép chất ma túy số lượng cực lớn

từ nhiều nguồn tin cơ quan công an xác định đối tượng mai văn minh sinh nạn của đối tượng ma văn minh
có liên quan đến đường dây vận chuyển tàng trữ trái phép chất ma túy số lượng cực lớn số lượng cực lớn số lượng cực lớn số lượng cực lớn số lượng cực lớn số lượng cực lớn

từ nhiều nguồn tin cơ quan công an xác định đối tượng mai văn minh sinh nạn của đối tượng mai văn minh sinh nạn của đối tượng mai văn minh sinh nạn của đối tượng mai văn minh
có liên quan đến đường dây vận chuyển tàng trữ trái phép chất ma túy số lượng cực lớn số lượng cực lớn

Phải đi bệnh viện cấp cứu với tỷ lệ thương tích là 42.
Một băng nhóm gồm 5 đối tượng cho vay lãi nặng với lãi suất từ 240 đến 695% một năm.
Vừa bị công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với công an địa phương bắt giữ thành công.
Năm đối tượng bị bắt đều trú tại thành phố Hà Nội.
Theo điều tra ban đầu, thủ đoạn của băng nhóm này là phát tờ rơi.
Dán quảng cáo ở cột điện để tiếp cận khách hàng.
Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ hơn 170 kg tờ rơi.
Kg các visit quảng cáo trái phép.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục truy xét các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Từ thông tin các tờ quảng cáo để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vào khoảng 6 giờ 10 phút sáng nay.
Tại chợ trung tâm huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một vụ cháy lớn, làm hư hỏng thiệt hại nhiều tài sản hàng hóa của tiểu thương.
Các lực lượng chức năng đã được huy động để cứu hỏa và khống chế đám cháy.
Theo các nhân chứng, người dân phát hiện lửa cháy lớn bùng lên từ khu vực phía bên phải của chợ. Để xem cháy vào hồi sáng như thế nào thôi.
Sau đó nhanh chóng lan sang khu vực tập trung nhiều sạp bán quần áo, vải, hàng tiêu dùng.
Thời điểm này có gió mạnh đã khiến đám cháy nhanh chóng lan rộng.
Tạo nên cột khói hàng chục mét và có nguy cơ cháy lan ra khu nhà dân ở xung quanh.
Ngay sau khi nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Đắk Lắk, công an huyện Ea Súp đã huy động người và phương tiện chuyên dụng đến hiện trường để tổ chức cứu hỏa.
Đến khoảng 10 giờ 8 giờ cùng ngày, đám cháy được khống chế.
Các lực lượng chức năng tiếp tục làm nguội những khu vực bị cháy, đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Ước tính ban đầu thiệt hại do vụ cháy gây ra lên đến hàng chục tỷ đồng. Ngày hôm nay thì Công an quận Sơn Trà của thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 5 đối tượng trong nhóm côn đồ xông vào siêu thị ở Đà Nẵng đuổi chém người táo tợn. 5 đối tượng bị bắt giữ về hành vi gây rối trật tự công cộng gồm Phạm Đình Kiên, Phạm Hoàng Vũ, Phan Văn Bảo, Nguyễn Đình Cường.
Nguyễn Nhật Huy đều trú tại thành phố Đà Nẵng. Đêm ngày 29 tháng 4, nhóm này cùng nhiều thanh thiếu niên khác xảy ra mâu thuẫn với nhóm côn đồ khu vực biển Đà Nẵng.
Nhóm của Kiên huy động đồng bọn mang theo hung khí kéo nhau từ quận Thanh Khê sang quận Sơn Trà để truy sát.
Tuy nhiên trong đêm ngày 29 tháng 4, cả nhóm truy tìm không có kết quả.
Đến rạng sáng ngày 30 tháng 4, khi nhóm giang hồ này đi ngang qua quán nước trước siêu thị trên đường Võ Văn Kiệt, quận Sơn Trà.
Thì thấy một nam thanh niên giống với một người trong nhóm đối thủ đã xông vào tấn công.
Kiên vung dao và chỉ đạo đàn em chém tất cả những người can ngăn.
Bị đuổi chém, nạn nhân bỏ chạy vào bên trong siêu thị, trốn vào nhà vệ sinh nhưng vẫn bị nhóm Kiên chém nhiều nhát.
Hiện công an đang tiếp tục mở rộng điều tra và truy xét thêm các đối tượng liên quan.
Công an tỉnh Con Tum vừa khởi tố và bắt tạm giam hai cán bộ và một lao động hợp đồng thuộc thành phố Con Tum.
Cả ba bị khởi tố về tạm giam về hành vi vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất.
Trong dự án chỉnh trang đô thị, cải tạo quỹ đất để xây dựng quy hoạch khu công nghiệp Sao Mai.
Tại xã Hòa Bình, thành phố Con Tum.
Ba bị can bị khởi tố và bắt tạm giam gồm Nguyễn Thành Nghĩa, Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Kon Tum.
Phạm Phước, Phó Bí thư xã Đoàn Kết, nguyên Chủ tịch xã Hòa Bình.
Và Lê Hữu Nhân là hợp đồng lao động ở Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Con Tum.
Theo thông tin ban đầu, sai phạm của ba bị can trên liên quan đến công tác bồi thường hỗ trợ.
Khi nhà nước thu hồi đất ở thôn 2 xã Hòa Bình, thành phố Con Tum.
Cuối tháng 10 năm 2022, tại thôn 2 xã Hòa Bình có 7 hộ được bồi thường, hỗ trợ.
Khi nhà nước thu hồi đất thực hiện dự án chỉnh trang đô thị quỹ đất.
Để thực hiện quy hoạch khu công nghiệp Sao Mai với tổng kinh phí hơn 19,7 tỷ đồng.
Trong đó thì ông Nguyễn Thanh Sang có 3,45 hectare đất trồng cây lâu năm hàng năm.
Cùng cây cà phê, tiêu, cây ăn trái, hoa màu, nhà sàn.
Nhưng được kê khống số lượng để được đền bù hơn 10,7 tỷ đồng.
Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội cho biết đang truy tìm một đối tượng.
Chiếm đoạt số tiền gần 4 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng đang tiến hành điều tra.
Xác minh đơn tố giác Trần Thị Ngọc Anh, sinh năm 1974, quê quán Hải Dương.
Hộ khẩu thường trú phòng 12G trung cư cao tầng và dịch vụ Cầu Tiên.
Phường Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai.
Thành phố Hà Nội có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, thông qua việc ký kết hợp đồng, đối tượng đã chiếm đoạt số tiền gần 4 tỷ đồng.
Nhưng sau đó không thực hiện giao hàng theo hợp đồng.
Hiện không rõ đối tượng đang ở đâu.
Để phục vụ điều tra, công an quận Hai Bà Trưng quyết định truy tìm đối tượng trên.
Ai biết thông tin về đối tượng thì báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng.
Số điện thoại 0962 218 102, cơ quan công an nơi gần nhất.
Hoặc cung cấp thông tin qua trang Facebook Công an tp Hà Nội để phối hợp giải quyết vụ việc theo quy định.